Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị sơ kết vụ hè thu, vụ mùa năm 2019 và triển khai sản xuất vụ đông xuân năm 2019-2020.
Theo báo cáo của Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ hè thu năm 2019, diện tích cấy lúa giảm khoảng 28.000 hectare, trong đó vùng đồng bằng sông Hồng giảm nhiều nhất.
Nguyên nhân là do các tỉnh Bắc Trung Bộ bị hạn hán không có nước nên nhiều diện tích lúa không thể gieo cấy.
Một số diện tích gieo cấy kém hiệu quả được các địa phương chuyển sang cây rau màu khác.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận các kinh nghiệm trong chỉ đạo và bố trí cơ cấu giống lúa, sản xuất các loại cây, rau màu của các địa phương.
Theo kế hoạch sản xuất vụ đông xuân năm 2019-2020, toàn miền Bắc dự kiến gieo cấy 1,105 triệu hectare, giảm khoảng 11,4 nghìn hectare so với vụ đông xuân năm 2018-2019.
Năng suất trung bình đạt 63,7 tạ trên một hectare, tăng 0,8 tạ một hectare.
So với năm trước, sản lượng ước đạt khoảng 7,04 triệu tấn.